Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, đến nay tỉnh đã cơ bản hoàn thành xong việc cưa cắt cao su.
Chi trả tiền đền bù hỗ trợ cho người dân, nhường đất để phục vụ cho giai đoạn 1 dự án sân bay Long Thành.
Giai đoạn 1 sân bay Long Thành cần 1.800 ha đất, trong đó có 1.200 ha là đất cao su của doanh nghiệp.
Còn lại là đất của hơn 1 hộ.
Đối với diện tích đất cao su, các ngành chức năng đã cưa cắt xong, toàn bộ đã là mặt bằng sạch.
Trong đền bù hỗ trợ cho người dân nhường đất xây dựng sân bay.
Đến nay, tỉnh Đồng Nai đã thực hiện 6 đợt chi trả cho hơn 600 hộ với số tiền gần 1.300 tỷ đồng.
Trung bình, mỗi hectare đất của người dân trong vùng dự án được đền bù hỗ trợ 5 tỷ đồng.
Từ nay đến cuối tháng 10 năm 2020, tỉnh sẽ tiến hành hai đợt chi trả tiền đền bù hỗ trợ cho hơn 400 hộ còn lại.